Dự án của công ty Alibaba là dự án ma và vi phạm tất cả quy định pháp luật có liên quan.
Bộ Xây dựng sẽ phối hợp cùng Ủy ban nhân dân các địa phương thanh kiểm tra, xử lý các vi phạm.
Đây là một trong những nội dung chính tại cuộc họp báo Bộ Xây dựng diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Theo đại diện Bộ Xây dựng, để một dự án có thể triển khai thì sẽ phải tuân thủ theo quy định của một loạt các luật có liên quan.
Như luật đất đai, luật xây dựng, luật đầu tư.
Phương thức kinh doanh lừa đảo của Alibaba là bán dự án đất thổ cư ảo trên giấy.
Lôi kéo nhiều khách hàng vào hệ thống của mình nhờ phương thức kinh doanh đa cấp.

Cũng tại buổi họp báo, Bộ Xây dựng cho biết sẽ nghiên cứu đề xuất cơ chế chính sách, áp dụng các tiêu chuẩn hoàn thiện nhất.
Cho các loại hình bất động sản đang thu hút sự quan tâm hiện nay như căn hộ du lịch condotel, biệt thự du lịch resort villa.
Bên cạnh đó, Bộ cũng cam kết tiếp tục triển khai tốt nhất chiến lược phát triển nhà ở quốc gia, bảo đảm an sinh xã hội.